Tại Tiền Giang, công tác đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Trong 2 ngày thi chính là ngày 7 và ngày 8 tháng 7 được chính quyền địa phương đặt lên hàng đầu.
Các phương án kịch bản ứng phó được ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp của tỉnh tính toán thận trọng và chú đáo.
Theo thống kê của ngành giáo dục tỉnh Tiền Giang, tính đến thời điểm hiện tại.
Toàn tỉnh có 73 trường hợp thí sinh chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học phổ thông thuộc diện F1, F2.
Không có thí sinh là F, 143 thí sinh đang ở trong khu vực phong tỏa phòng chống Covid-19.
Đến thời điểm này thì tuy rằng ở trên huyện Cái Bè cũng có dịch bệnh, thì riêng đối với chuẩn bị cho kỳ thi thì chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng về cơ sở vật chất. Thì trên huyện Cái Bè là có 5 điểm, 5 điểm thi và 7 điểm phụ.
Tất cả các điểm chính và điểm phụ về cơ sở vật chất, trang thiết bị cũng như là các cái phương án, rồi là giáo viên cũng như là học sinh, trên tư thế chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cho cái cuộc thi. Toàn tỉnh có 2.576 cán bộ giáo viên nhân viên coi thi và 138 cán bộ ở trường Đại học Tiền Giang.
Được Bộ Giáo dục Đào tạo cử làm nhiệm vụ thanh tra kiểm tra tại kỳ thi.
Đã được xét nghiệm và tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Mình rất là phấn khởi khi mà được tham gia cái tiêm chủng lần này.
Bởi vì mặc dù là mình đã thực hiện.
Rất là nghiêm túc cái nguyên tắc 5K, những cái chỉ thị của chính phủ.
Nhưng mà thật sự cũng có chút lo trước cái sự diễn biến rất là phức tạp của dịch bệnh.
Vậy thì cái liều vaccine hôm nay đối với mình.
Nó không chỉ là liều thuốc để giúp mà mình chống chọi lại với dịch bệnh.
Mà nó còn là liều thuốc tinh thần để giúp cho mình có thể là vững tin hơn.
Lạc quan hơn trong cuộc sống cũng như là trong cái công việc.
Mà đặc biệt là cái nhiệm vụ sắp tới là đi coi thi Trung học phổ thông quốc gia.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Tiền Giang yêu cầu các trường học.
Chủ động tuyên truyền chủ trương tổ chức kỳ thi của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để tạo ra sự đồng thuận trong phụ huynh và học sinh.
Đồng thời quán triệt đến thí sinh, cán bộ giáo viên của trường tham gia kỳ thi.
Nghiêm túc chấp hành các quy định về phòng chống dịch, hạn chế đi lại những nơi không cần thiết.
Tình hình dịch Covid-19 của tỉnh có diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên thì công tác chuẩn bị cho kỳ thi cũng đã được sẵn sàng.
Và với tinh thần đó thì tất cả các địa phương, các sở ngành.
Và đặc biệt là ban chỉ đạo của tỉnh đang chuẩn bị rất là kỹ cho kỳ thi này.
Làm sao chúng ta sẽ đảm bảo cho kỳ thi diễn ra thành công và an toàn trong phòng chống Covid-19.
Năm nay tỉnh Tiền Giang có một hội đồng thi, có 31 điểm thi.
Tăng 4 điểm thi so với năm 2020 với 16.423 thí sinh.
trong đó có bảy trăm bốn mươi bảy thí sinh giáo dục thường xuyên và bốn trăm linh thí sinh tự do